Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá, đối tượng Phạm Văn Cường, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Đức Thọ, lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh này bắt giữ.
Cụ thể, sáng sớm ngày 27 tháng 2 tại quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, các lực lượng phối hợp đã mật phục chặn bắt Phạm Văn Cường.
Khi đối tượng này đang di chuyển trên xe taxi. Qua khám xét phát hiện dưới ghế nơi Cường ngồi có một chiếc ba lô bên trong chứa 11 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cường khai nhận số ma túy này được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới và tập kết tại quốc lộ 8A, đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Cường được thuê nhận và vận chuyển số ma túy này vào tỉnh Quảng Nam để nhận tiền công là 80 triệu đồng.
Còn tại Nghệ An, ba đối tượng cùng nhiều loại ma túy như.
Hồng phiến, ma túy đá, ketamin, thuốc lắc vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đó là Phạm Văn Hoàng, Hồ Trọng Lượng cùng chú tại thị xã Hoàng Mai và Hoàng Đình Tuấn, chú huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ được trong chuyên án là 2.300 viên ma túy dạng hồng phiến và nhiều loại ma túy khác.
Theo cơ quan công an, Hoàng là đầu mối chuyên cung cấp, phân phối, điều hành hoạt động mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ vụ án và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về các hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý là chỉ từ đầu năm đến nay, đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề này đã cá cược hơn 18 tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam và công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng loạt kiểm tra bắt quả tang, triệu tập các đối tượng có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Gồm Bùi Anh Thùy Trâm, Huỳnh Thị Kim Cúc, Nguyễn Quốc Phong, Võ Văn Tường, Lê Thị Xuyến, Nguyễn Thị Thúy Hiền và Huỳnh Ngọc Ẩn.
Quá trình điều tra xác định, các đối tượng bắt đầu ghi số đề từ đầu năm 2023, đến khi bị bắt thì số tiền cá cược là trên 18 tỷ đồng.
Đồng thời, lực lượng chức năng còn phát hiện Thái Quang Công, chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Ngoài tham gia đường dây đánh bạc trên thì còn tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Công và 6 đối tượng khác sử dụng ma túy tại một cơ sở kinh doanh karaoke.
Thu giữ 21 điện thoại, 172 triệu đồng, hai xe máy và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Dùng điện bẫy chuột nhưng gây chết người, bị cáo Nguyễn Văn Ngào, chú huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh này tuyên phạt 4 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do nhà nuôi gà nhưng thường xuyên bị chuột cắn chết.
Nên tối ngày 15 tháng 6 năm 2022, Ngào đã dùng dây kim loại nối điện để răng bẫy quanh chuồng gà.
Tuy nhiên đến sáng sớm ngày hôm sau, khi ra chuồng gà để kiểm tra.
Nguyễn Văn Ngào phát hiện ông Huỳnh Văn Của, chú cùng địa phương, nằm chết trên đường dây điện.
Biết ông Của tử vong là do mắc điện bẫy chuột nên Ngào đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khẩn trương điều tra.
Nguyễn Văn Nghĩa quê tỉnh Cà Mau, nghi phạm trong vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía để cướp tài sản.
Đáng chú ý thì không chỉ là vụ việc này, Nghĩa còn bị tình nghi liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản khác.
Trước đó, tối ngày 1 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Chị Trần Thị Thanh Huyền bị sát hại tại nơi trọ.
Đơn vị đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Khám nghiệm hiện trường tử thi, phát hiện nạn nhân bị trói hai tay.
Dái tai bị rách, hai vết thương do dao nhọn gây ra trên cơ thể, không mặc quần, áo bị sộc sạch.
Qua thu thập lời khai ban đầu của các nhân chứng, xác định nạn nhân bị mất hai điện thoại di động và một đôi bông tai.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần 24 tiếng kể từ khi phát hiện vụ án.
Lực lượng công an đã khoanh vùng được đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Sống lang thang ở công viên Quảng trường Sáng Tạo, phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Có liên quan đến vụ án nên đã kịp thời khống chế bắt giữ các đối tượng.
Trước cơ quan điều tra, Nghĩa tỏ ra lì lợm ngang bướng, không chịu khai báo.
Kiên trì đấu tranh nhiều tiếng đồng hồ, đối tượng mới chịu thừa nhận có quan hệ với chị Huyền từ trước.
Và đã thực hiện hành vi sát hại chị này để cướp tài sản.
Theo đó, trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa chuẩn bị dao, súng K59, 5 viên đạn, dây dù.
Rồi rủ Trung cùng đi xuống Đồng Nai cướp tài sản.
Đến khoảng 12 h 15 phút cùng ngày, Nghĩa điều khiển xe mô tô chở Trung đến gần nơi chị Huyền trọ.
Rồi thả chung vào quán uống cà phê.
Nghĩa đến phòng trọ, phát hiện chị Huyền ở một mình, lợi dụng sơ hở.
Đối tượng đã dùng dao đâm hai nhát và dùng dây dù chói tay nạn nhân.
Sau đó cướp hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Rồi chở Trung về quận 9 tp hcm bán đôi bông tai này lấy tiền mua đồ nhậu.
Sau đó, Nghĩa tự đốt bộ quần áo đã mặc khi gây án, đồng thời vứt con dao xuống hồ phi tang. Lúc nhậu thì ở trong quán thì ổng kể với em là ổng vừa mua dâm của một bà nào đó, và sau đó thì ổng thấy vàng và ổng đã.
Bắt bà phải đưa tài sản là vàng với điện thoại cho ổng. Sau đó thì bà đó bà la lên và ổng đã dùng dao để đâm ba bốn nhát vào người của bà đó. Từ hồ sơ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Nghĩa để điều tra làm rõ hành vi giết người, cướp tài sản.
Phan Văn Trung về hành vi đồng phạm giúp sức Nghĩa cướp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra thu hồi được số tài sản đối tượng cướp của nạn nhân và hung khí gây án.
Ngoài vụ án, Phan Văn Trung khai nhận, từ đầu năm 2022 đến nay.
Nghĩa còn thực hiện nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Nghĩa đã tâm sự với Trung là nhiều lần, có khoảng hơn 10 lần là Nghĩa đã thực hiện hành vi cướp với thủ đoạn tương tự.
Và nhắm vào những nạn nhân là gái bán dâm và nữ và phụ nữ vào ban đêm ở trên các cái tuyến đường.
Hiện tại bây giờ cơ quan điều tra công an Đồng Nai đang tiếp tục thông tin cho công an Bình Dương.
Và Công an Thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ rà soát, soát xét lại các vụ việc đó đã xảy ra trước đó.
Để phục vụ điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác, ngày hôm nay Công an quận Tây Hồ, Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với nhóm đối tượng lừa đảo hàng trăm triệu đồng dưới hình thức đổi ngoại tệ.
Các đối tượng là Hoàng Tiến Dũng, Phan Hà, Trần Minh Hải đều trú tại thành phố Hà Nội.
Vũ Văn Việt chú tỉnh Thái Bình.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tổ chức truy bắt hai đối tượng đang bỏ trốn là Nguyễn Minh Nghĩa.
Chú tỉnh Bắc Giang và Doãn Tiến Mạnh, chú tại Hà Nội.
Do không có việc làm ổn định, cần tiền tiêu xài, nhóm này đã bàn bạc thống nhất đến gặp chủ cửa hàng.
Thu đổi và thanh toán ngoại tệ, nhờ chị này chuyển tiền nhân dân tệ vào tài khoản ngân hàng Trung Quốc.
Do các đối tượng chỉ định.
Khi chị này chuyển tiền theo yêu cầu, các đối tượng lấy lý do tài khoản ngân hàng Trung Quốc.
Chưa nhận được tiền nên không trả tiền mặt cho bị hại rồi bỏ trốn, chiếm đoạt 430 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ cho biết đã phối hợp với công an phường Trung Kiên và công an phường Thuận Hưng.
Triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc qua mạng trên địa bàn.
Vào chiều ngày 6 tháng 3, qua kiểm tra đột xuất tại quán cà phê không tên của ông Nguyễn Hữu Lộc.
Trú tại quận Thốt Nốt, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ 20 đối tượng đang tụ tập tham gia.
Đá gà ăn tiền qua mạng internet với nhà cái đặt tại Campuchia.
Đến chiều cùng ngày, 15 đối tượng khác cũng đã bị phát hiện và bắt giữ khi lực lượng công an.
Đột kích quán cà phê không tên.
Do Nguyễn Thanh Bình cùng chú quận Thốt Nốt làm chủ với cùng hành vi đá gà ăn tiền qua mạng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tổng cộng 36 điện thoại và một máy tính bảng.
Đang theo dõi trực tiếp sau các trận đá gà.
Số tiền thu giữ trên người nhóm đối tượng là hơn 120 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ tiếp tục xác minh làm rõ.
Sơn, tỉnh Hòa Bình. Bên cạnh đó, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Quyền.
Sinh năm 2001, trú tại thôn Ổn Lâm, xã Yên Mỹ, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.